Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, 6 tháng đầu năm 2019 đã có hơn 1,8 triệu thuê bao di động trả trước bị cắt giảm do không đủ thông tin thuê bao, thuê bao kích hoạt sẵn trên các kênh phân phối.
Hiện nay tình trạng bán tràn lan sim thuê bao đã được nhập thông tin, kích hoạt sẵn dịch vụ di động trả trước đang xảy ra.
Khách hàng có thể dùng mà không cần đăng ký hoặc khai báo thông tin.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã xử phạt 4 nhà mạng cung cấp dịch vụ mạng viễn thông di động.
Gồm Viettel, Vinaphone, Mobifone, Vietnam Mobile do vi phạm công tác quản lý thông tin thuê bao.
Theo thống kê của Bộ Thông tin và Truyền thông, hiện nay cả nước vẫn còn tồn tại khoảng hơn 20 triệu sim rác.